Tin an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Dương Tuấn Ngọc.
Trú tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, Ngọc quản lý ba tài khoản Facebook và ba kênh YouTube với hơn 212.000 người đăng ký theo dõi.
Trong thời gian từ năm 2012 đến tháng 7 năm 2023, Ngọc đã tạo ra 106 bài viết, 37 video clip, 14 bài hát dựa trên nền nhạc các ca khúc nổi tiếng.
Có nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, nói xấu chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam, xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Và bôi nhọ các lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước.
Cơ quan tố tụng xác định hành vi của bị cáo Ngọc là rất nghiêm trọng và nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm đến an ninh quốc gia nên cần phải xử lý nghiêm.
Do đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Dương Tuấn Ngọc 7 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và 3 năm quản chế tại địa phương sau khi mãn hạn tù.
Sau một tuần xét xử và nghị án, chiều nay 24 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 4 bị cáo là bác sĩ và bảo vệ trung tâm y tế huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Cùng 4 bị cáo là cộng tác viên Trung tâm dạy nghề thanh niên Kiên Giang và trường trung cấp nghề dân tộc nội trú Kiên Giang, tổng cộng 68 năm tù về tội giả mạo trong công tác.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2019 đến năm 2021, lợi dụng nhiệm vụ được giao và vì mục đích vụ lợi, Trần Thanh Phong là nhân viên bảo vệ Trung tâm Y tế huyện Gò Quao trao đổi thỏa thuận với các bị cáo Huỳnh Long, Danh Chánh Tuy và Lâm Thị Minh Phụng là bác sĩ thuộc Trung tâm Y tế huyện Gò Quao.
Giả gần 1.700 giấy khám sức khỏe để bổ sung hồ sơ thi sát hạch lái xe hạng A1 cho các bị cáo Nguyễn Thị Huyền Nga, Lê Hoàng Xuân, Nguyễn Chí Lợi và Lê Thị Hồng Gấm là cộng tác viên của Trung tâm dạy nghề thanh niên Kiên Giang và trường trung cấp nghề dân tộc nội trú Kiên Giang, thu lợi bất chính hàng chục triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phong 13 năm tù, ba bị cáo Phụng, Long, Nga mỗi bị cáo 12 năm tù, bị cáo Tuy 8 năm tù, Lợi 7 năm tù, Gấm 3 năm tù và Xuân 1 năm tù về tội giả mạo trong công tác, buộc các bị cáo nộp lại số tiền thu lợi bất chính để bổ sung vào công quỹ nhà nước.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Tăng Khải Văn.
Sinh năm 1988, trú tại quận 10, cùng 11 người khác về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh, năm 2021, Văn lấy 3 tài khoản cá cược bóng đá gọi tắt là tài khoản Master đăng nhập trang web IXXX với hạn mức 1.000 điểm.
Với hạn mức là 1 triệu điểm từ đô chưa rõ lai lịch, quy ước một điểm bằng 6.000 đồng tương đương với số tiền 6 tỷ đồng.
Sau đó Văn giao lại cho Trần Quang Quy sinh năm một nghìn.
văn giao lại cho trần quang quy sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu trú tại quận mười tổ chức đánh bạc nhằm thu lợi bất chính
Quy lại chia nhỏ từng tài khoản với các hạn mức, quy ước điểm khác nhau rồi giao lại cho các đối tượng cấp dưới chào mời, lôi kéo các con bạc tham gia cá cược bóng đá qua mạng internet.
Sau khi được cung cấp tài khoản và mật khẩu thì các con bạc sử dụng điện thoại di động hoặc thiết bị máy tính đăng nhập vào trang web ixxx để tham gia cá cược.
Công an xác định tổng số tiền tham gia cá độ trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc là hơn 100 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh đang củng cố chứng cứ, tiếp tục phối hợp với các đơn vị địa phương mở rộng điều tra.
Truy xét tất cả các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 24 tháng 4, phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Quý Thanh cùng hai con gái là Trần Uyên.
Phương và Trần Ngọc Bích về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đã kết thúc phần xét hỏi.
Đại diện Viện Kiểm sát đã nêu quan điểm và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo Viện Kiểm sát, bị cáo Thanh cùng hai con gái đã thực hiện các hành vi chiếm đoạt của bốn bị hại với giá trị tài sản hơn 1.048 tỷ đồng.
Trong đó Trần Quý Thanh là người trực tiếp làm việc với các bị hại và người môi giới, sau đó thông báo cho hai con gái để thực hiện các hành vi phạm tội.
Để che giấu việc cho vay tài sản, bị cáo Thanh đã yêu cầu phía bị hại phải ký kết các hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất, cổ phần, vốn góp.
Các bị hại đóng lãi trong một thời gian dài với số tiền lớn, nhưng đến khi các bị hại chuẩn bị đủ tiền để trả nợ gốc theo thỏa thuận.
Thì các bị cáo lại đưa ra lý do để không trả lại tài sản, không cho chuộc lại tài sản.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Quý Thanh từ 9 đến 10 năm tù, Trần Uyên Phương từ 5 đến 6 năm tù và Trần Ngọc Bích từ 4 đến 5 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bốn đối tượng cướp xe máy tại đường Hoàng Hoa Thám, phường Nguyễn Trãi, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vào đêm 12 tháng 4 vừa qua đã bị công an thành phố Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Đó là Trần Kim Quyền, Nguyễn Xuân Trung Anh, Nguyễn Minh Tú và.
Nguyễn Văn Minh cùng chú tại Hải Dương. Cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận vào tối ngày 12 tháng 4 tại đường Hoàng Hoa Thám, phường Nguyễn Trãi, đoạn trước cổng nhà thiếu nhi, các đối tượng đã gặp anh Phạm Văn Trung và Triệu Quang Thắng điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Bốn đối tượng liền chặn đầu xe và cầm tiếp sắt đánh khiến cho hai nạn nhân bỏ chạy, sau đó chiếm đoạt xe máy của anh Trung, trị giá tài sản khoảng 15 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc.
Tỉnh Kiên Giang cho biết đã tạm giữ hình sự ba đối tượng để tiếp tục làm rõ về hành vi chặt phá cây rừng trái phép.
Vào chiều ngày 23 tháng 4, hạt kiểm lâm thành phố Phú Quốc bắt quả tang ba đối tượng gồm Huỳnh Phước Tiền, Nguyễn Việt Phương và Trương Minh Thương.
Cùng chú tại tỉnh An Giang đang thực hiện hành vi chặt phá cây rừng trái phép tại tiểu khu 68 thuộc phân khu phục hồi sinh thái rừng đặc dụng do Ủy ban Nhân dân thành phố Phú Quốc quản lý.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ các dụng cụ máy móc phục vụ cho hành vi hủy hoại rừng của nhóm đối tượng.
Tiền khai nhận đã thuê Phương và Thương thực hiện hành vi chặt phá cây rừng với diện tích hơn 2.000 m2, thiệt hại gần 400 cây tràm nước.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam Lê Văn Sự, trú tại huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
về hành vi lừa đảo chiếm mặt tài sản.
Vào tháng 3 năm 2024, Sự nảy sinh ý định giả danh công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Sự thông tin với nhiều người mình là trung tướng công an, có nguồn tiền lớn muốn chuyển từ nước ngoài và cần có tài khoản ngân hàng ở Việt Nam để nhận.
Nếu giao dịch thành công, Sự sẽ cho chủ tài khoản hưởng 5% hoa hồng.
Tuy nhiên, chủ tài khoản phải đưa cho Sự số tiền là 20 triệu đồng để nâng cấp tài khoản VIP.
Với thủ đoạn này, Sự đã chiếm đoạt 170 triệu đồng của 5 bị hại ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Năm đối tượng cùng nhiều tăng vật có liên quan đến hoạt động đánh bạc dưới hình thức số lô số đề vừa bị lực lượng công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Theo cơ quan công an thì đường dây này sử dụng công nghệ cao, hoạt động chủ yếu trên ứng dụng Telegram.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Vinh đã phát hiện trên địa bàn tỉnh Nghệ An nổi lên đường dây đánh bạc dưới hình thức đánh số lô số đề.
Có sử dụng công nghệ cao với nhiều đối tượng tham gia, số tiền giao dịch lớn.
Đường dây này do Lê Thị Phương Liên và Phạm Quang Chiến cầm đầu, điều hành.
Để đối phó với lực lượng chức năng thì các đối tượng còn sử dụng cả sim giác, tài khoản không chính chủ để giao dịch.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ngày 21 tháng 4, công an thành phố Vinh đồng loạt bắt giữ Liên và Chiến cùng 23 đối tượng trên địa bàn thành phố Vinh.
Thị xã Cửa Lò, thu giữ 28 điện thoại di động và nhiều tài liệu liên quan.
Bước đầu thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh xác định số tiền các đối tượng đánh bạc mỗi ngày từ 500 triệu đến hơn 1 tỷ đồng.
Trong đó thì riêng ngày 21 tháng 4 thì số tiền đánh bạc là khoảng 720 triệu đồng.
Liên quan đến đường dây tín dụng đen với lãi suất gần 2.000% một năm do người nước ngoài cầm đầu mà truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Vào ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đã khởi tố bắt tạm giam Bugaevsky Timur và Kravchuk Irina.
Cùng có quốc tịch.